trong thời gian này trên tuyến đầu chống dịch cán bộ chiến sĩ công an tỉnh hà tĩnh cùng các lực lượng khác không quản này